Liên quan đến vấn nạn mua bán, sử dụng bóng cười tràn lan như hiện nay, lực lượng chức năng có ý kiến.
Chỉ phạt hành chính thì chưa đủ tính gian đe mà cần có chế tài thật mạnh để xử lý vấn đề này.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng nắm tình hình.
Xác định thực trạng sử dụng bóng cười và các chất hướng thần mới ở trong nước.
Bộ Công an đang khảo sát quy định của Ban Kiểm soát Ma túy quốc tế và các nước trên thế giới về các chất này.
Khi có đủ căn cứ sẽ đề xuất chính phủ đưa vào danh mục các chất ma túy và tiền chất để có căn cứ đấu tranh.
Xử lý các đối tượng mua bán, vận chuyển, sản xuất, tổ chức sử dụng trái phép các chất này.
Cũng theo thông tin từ Bộ Công an, hiện nay chưa có quốc gia nào đưa bóng cười vào danh mục chất ma túy.
Bóng cười thực chất là quả bóng bay, được bơm một loại khí có công thức hóa học là N2O.
Theo các chuyên gia, nếu thường xuyên sử dụng N2O có thể gây ra các rối loạn như cảm giác châm chích ở đầu các chi.
Và đi đứng loạng choạng, rối loạn khí sắc, rối loạn trí nhớ, rối loạn giấc ngủ, rối loạn nhịp tim và hạ huyết áp.
Thiếu máu, thiếu B12, thậm chí còn bị tổn thương tủy sống cổ, mất chất liệu tủy sống.